Đã từ chối chữa trị bệnh ung thư để cứu sống đứa con của mình khi đang mang thai đã gây xúc động mạnh trong dư luận.
Sau gần 2 tháng chào đời, bé gấu đã khỏe mạnh, dù mẹ Trâm đã không còn nữa.
Bé sẽ được trở về với vòng tay của bố Hà đón Tết độc lập mùng 2 tháng 9 năm nay.
Vào chiều ngày hôm nay, Bệnh viện Phụ sản Trung ương đã tổ chức họp báo cung cấp thông tin về bé trước khi bé được xuất viện.
Do sinh ra trên nền người mẹ bị ung thư, bé Gấu bị suy hô hấp rất nặng và sụt cân trong những ngày đầu điều trị.
Sau đó, các bác sĩ đã nỗ lực chăm sóc và lấy lại được cân nặng ban đầu.
Sau hơn một tháng, bé đã tăng từ 1,2 kg lên 1,8 kg.
Hiện tại, bé đã có thể tự ăn lượng sữa từ.

Gia đình được vào bế con để bé cảm nhận được hơi ấm từ cơ thể người thân.
Đây cũng là một cái điều kiện với một cái trường hợp.
Bé rất non và nặng như vậy mà chỉ trải qua một thời gian thở máy rất ngắn mà cả một sự tích cực đặc biệt.
Và bé đã thoát ra trong một cái tình trạng rất là tốt.
Bé ra khỏi lồng kính thì cách đây là 15 ngày chúng tôi đã cho tập nuôi bên ngoài và thậm chí cả gia đình cùng.
Bế ẵm để chúng tôi đánh giá một cách nó tròn trịa cho gia đình để khi hoàn.
Yên tâm và chủ động trong vấn đề chăm sóc của bé trong những bước tiếp theo.
Hiện tại, cháu bé đã ra viện nhưng sẽ ở lại nhà khách của Bộ Công an để tiện chăm sóc và đưa cháu đi tái khám định kỳ theo quy định của bệnh viện.
Gia đình thì chỉ đưa bé ở gần bệnh viện.
Ở gần bệnh viện, thứ nhất là để đảm bảo có người sang hướng dẫn cho mình để cách chăm sóc bé. Thứ hai nữa là để thực hiện các kiểm tra định kỳ cho bé về các bộ phận.

Câu chuyện về thiếu úy Đậu Thị Huyền Trâm phát hiện mắc bệnh ung thư phổi giai đoạn cuối.
Nhưng từ chối điều trị để giữ con từng khiến.
câu chuyện về thiếu úy đậu thị huyền trâm phát hiện mắc bệnh ông thư phổi giai đoạn cuối
Câu chuyện về tình mẫu tử của thiếu úy Đậu Thị Huyền Trâm và cũng thật sự vui mừng khi thấy bé gấu đã mạnh khỏe hơn và có thể trở về với vòng tay của bố. Mong rằng sau này lớn lên thì bé sẽ là một người đàn ông rắn giỏi, dũng cảm, có ích.
Cho xã hội để không phụ tấm lòng của người mẹ đã hy sinh thân mình cho con có được cuộc sống ngày hôm nay.